Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự, với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, đối tượng Võ Văn Hùng.
Trú tại thành phố Vĩnh Long vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long bắt giữ.
Khoảng 21 h 40 phút ngày 3 tháng 8, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát cơ động và phòng cảnh sát giao thông phát hiện Hùng và một thanh niên khác.
Trú tại thành phố Vũng Tàu, đang di chuyển bằng xe ô tô trên đường có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra xe, lực lượng công an phát hiện xe này có vận chuyển nhiều bịch ni lông chứa chất màu trắng.
Tổng trọng lượng gần 639 gram nghi là chất ma túy. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.